Tỉnh Bến Tre đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
50 năm Bến Tre được tuyên dương danh hiệu Anh Dũng Đồng Khởi, Thắng Mỹ, Diệt Ngụy.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Vĩnh Trọng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng lãnh đạo các ban ngành trung ương, địa phương và đại diện hơn 130 phụ nữ tham gia đội quân tóc dài năm xưa.
Trong kháng chiến chống Mỹ, Bến Tre là một trong những chiến trường ác liệt.
Là nơi Mỹ ngụy thí điểm áp dụng các chiến thuật và thủ đoạn quân sự mới với chiêu bài tố cộng diệt cộng.
Luật 1059 đặt Đảng Cộng sản ra ngoài vòng pháp luật, đàn áp, khủng bố phong trào cách mạng.
Biến cả miền Nam thành nhà tù, trại tập trung dưới cái tên ấp chiến lược.
Trước tình hình vô cùng khó khăn và cấp bách đó, nhằm chuyển tình thế cách mạng.
Đảng bộ và nhân dân Bến Tre có nhiều sáng tạo, vùng lên với phương châm hai chân ba mũi giáp công.
Quân sự, chính trị, binh vận làm nên cuộc đồng khởi thần kỳ.
Đi liền với Đồng Khởi là sự ra đời và phát triển của đội quân tóc dài.
Một hiện tượng, một sự sáng tạo độc đáo của Bến Tre.
Đây chính là lực lượng góp phần làm nòng cốt cho phong trào chiến tranh du kích trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bến Tre.
Nhân lễ kỷ niệm 50 năm ngày Bến Tre được phong tặng danh hiệu cao quý.
Anh dũng đồng khởi, thắng Mỹ, diệt Ngụy.
Chúc mừng những thành tựu mà Bến Tre đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là các thế hệ phụ nữ trong tỉnh.
Nơi mà các thế hệ cha ông từ thời khai hoang mở cõi.
Cho đến khi chống giặc ngoại xâm đã nối tiếp nhau lập nên những chiến công oanh liệt.
Xây dựng nên truyền thống văn hóa và cách mạng của quê hương.
Danh hiệu tám chữ vàng anh dũng đồng khởi, thắng Mỹ diệt Ngụy là niềm vinh dự tự hào của vùng đất và con người Bến Tre.
Trong niềm xúc động và tự hào, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân kêu gọi toàn thể cán bộ.
Đảng viên, con em của tỉnh Bến Tre đoàn kết một lòng, phát huy mạnh mẽ truyền thống yêu nước.
cần cù, sáng tạo, tự lực, tự cường của cha ông.
Ra sức thi đua, thực hiện thắng lợi.
Các phong trào đồng khởi mới.
Với những chiến công đặc biệt xuất sắc, đội quân tóc dài cùng với Hội Phụ nữ Giải phóng Bến Tre.
Vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho đồng chí Huỳnh Minh Lễ, chiến sĩ đặc công, chính trị viên phó đại đội.
Chủ nhiệm đặc công tỉnh đội Bến Tre và đồng chí Lê Văn Duyệt.
Chiến sĩ tình báo, trưởng ban trinh sát quân báo, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bến Tre.